Do dịch Covid-19 nên các trường học công lập cũng như tư thục trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh gặp rất nhiều khó khăn vì không có học sinh.
Nhiều trường mất đi nguồn thu đầu vào nên thậm chí phải đóng cửa ngừng hoạt động.
Hơn một tháng nay, cô Nguyễn Thị Thúy, chủ cơ sở mầm non tư thục Phương Thúy ở quận 12, tp Hcm.
Đau đầu với bài toán chi trả tiền lương, bởi lương nhân viên, giáo viên, thuế phụ thuộc vào nguồn thu từ học sinh.
Nay nghỉ học vì dịch Covid-19, không có nguồn thu bù đắp chi phí. Chúng tôi rất là khó khăn, thì cũng hiểu được những cái khó khăn chung, tại vì đa số là những người ở quê lên đây để làm việc. Qua đó thì chúng tôi cũng hỗ trợ cho giáo viên.
Tiền lương là 50% cái số tiền lương mà hiện tại mà đi làm á. Tuy nhiên, nỗ lực xoay sở để có thể trả một phần lương cho giáo viên và nhân viên như tại mẫu giáo Phương Thúy.
Không phải cơ sở tư thục nào cũng làm được.
Nhiều cơ sở đang đứng trước nguy cơ đóng cửa, ngưng hoạt động.
Còn tại trường tiểu học Bình Trị 2, hơn 10 nhân viên hợp đồng là đội ngũ nhân viên y tế, vệ sinh, nhân viên phục vụ.
Học sinh nghỉ không có nguồn thu trả lương, nỗi lo đổ lên vai hiệu trưởng.
Tuần rồi thì chúng tôi cũng làm một cái văn bản đề nghị với phòng giáo dục có cái hướng chỉ đạo để chúng tôi giải quyết cái việc này.
Và phòng giáo dục thì cũng đang là xin ý kiến từ phòng tài chính kế hoạch.
Mỗi năm quận Bình Tân tăng khoảng 7.000 học sinh nhưng vẫn phải thực hiện giảm biên chế theo lộ trình.
Vì vậy các trường phải chuyển số nhân viên qua hợp đồng và tự cân đối trả lương là áp lực.
Còn đối với trường tư thục, 3 năm nay trường mầm non còn phải đóng thuế.
Đây là áp lực không nhỏ, nhất là khi dịch bệnh nghỉ học kéo dài.
Đối với trường tư thục nên có chế độ là miễn hẳn thuế luôn.
Tại cái nguồn thu cho nó không nhiều, nguồn thu mình không nhiều.
Cái thứ hai nữa là mình phải hỗ trợ cụ thể cho người ta.
Trước tình hình này, các trường học cũng đã có đề xuất và phòng giáo dục các quận huyện gửi kiến nghị đến các sở ngành.
Xem xét hỗ trợ miễn thuế bảo hiểm xã hội và các chi phí khác để hỗ trợ khó khăn cho các trường.
Nếu như mà có được quay trở lại đón các cháu thì chúng tôi cũng sẽ tuân thủ đầy đủ các cái quy định về cái việc mà phòng dịch trong trường học.
Chúng tôi cũng đã sẵn sàng cái tinh thần về cái việc mà vòi nước là rửa tay trước cửa, rồi thì đón các cháu trở lại là mình sẽ kiểm cái nhiệt độ của trẻ.
Được biết hiện nay Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã có văn bản hướng dẫn việc thu học phí.
Và các khoản thu khác đối với các cơ sở giáo dục trong thời gian tạm nghỉ học do ảnh hưởng của dịch Covid-19. Riêng đối với cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Nhà trường cần thỏa thuận với phụ huynh các khoản thu phát sinh phù hợp với tình hình thực tế.
Đảm bảo tính công khai và có sự đồng thuận của phụ huynh học sinh.